Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7, các đại biểu đã thảo luận tại tổ về dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi bên lề họp tổ với các đại biểu Quốc hội về những bất cập trong công tác này.
Cũng như ý kiến đề nghị của các đại biểu nhằm giúp hoàn thiện dự án luật.
Theo các đại biểu, dự án luật này nhằm quy định rõ ràng, minh bạch trình tự thủ tục quản lý xuất cảnh nhập cảnh của công dân.
Cũng như trách nhiệm của các cơ quan tổ chức cá nhân có liên quan, qua đó khắc phục những bất cập, hạn chế trong thực tiễn thời gian qua.
Đại biểu cũng cho biết hiện trong công tác xuất nhập cảnh của công dân Việt Nam vẫn còn tồn tại một số bất cập. Chúng ta quản lý người Việt Nam khi họ ra nước ngoài như thế nào thì hiện nay trong luật không quy định chi tiết và các.
đại biểu cũng cho biết hiện trong công tác xuất nhập cảnh của công dân việt nam vẫn còn tồn tại một số bắt cập
Trung quanh điều 37 quy định hoạt động của đại biểu Quốc hội và đoàn đại biểu Quốc hội khi đi nước ngoài chỉ thực hiện nhiệm vụ của Quốc hội.
Thì mới được sử dụng hộ chiếu ngoại giao.
Còn thực hiện nhiệm vụ công tác công vụ thì không được.
Về vấn đề này, đại biểu chưa đồng tình và cho rằng cần nghiên cứu và quy định lại.

Trở lên thì được sử dụng hộ chiếu ngoại giao một cách nghiễm nhiên. Thế thì như vậy chứng tỏ là cái vấn đề này không ổn.
Đấy là điều cần phải nghị sửa đổi.
Dự thảo luật xuất nhập cảnh của công dân Việt Nam cũng đề xuất.
Tới đây hộ chiếu của công dân Việt Nam sẽ được gắn chip.

Thông các dữ liệu thông tin cá nhân để các cơ quan chức năng.
Có thể quản lý công dân một cách thuận lợi và hiệu quả hơn.
Tránh để xảy ra tình trạng bất cập trong công tác này như thời gian vừa qua.